Gần 13.000 hồ sơ thủ tục hành chính trong lĩnh vực đất đai của người dân tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình giải quyết quá hạn vừa được thanh tra Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Quảng Bình phát hiện.
Trong đó có nhiều trường hợp việc chậm trễ kéo dài đến 6 năm vẫn chưa được giải quyết, khiến cho người dân vô cùng bức xúc.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đã nhiều năm nay, gia đình bà Hoàng Thị Thêm vẫn phải sống chật vật trong ngôi nhà cấp 4 đã xuống cấp nhưng không thể xây mới vì chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Mặc dù từ năm 2013 đến nay, bà phải đi lại nhiều lần để hoàn thiện hồ sơ nhưng vẫn chưa được giải quyết.
Vừa qua, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Bình qua thanh tra đã phát hiện từ năm 2014 đến năm 2019.
Có 12.930.
Hồ sơ thủ tục hành chính trong lĩnh vực đất đai tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã bị chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Đồng Hới giải quyết quá hạn. Có nhiều hộ gia đình.

Rất phức tạp. Tuy nhiên nhiều hộ đó vẫn không dám đầu tư kiên cố bởi vì cái thủ tục đang còn vướng mắc. Hồ sơ rất là nhiều. Một ngày là chúng tôi có thể là tiếp nhận từ 50 cho đến 100 hồ sơ. Trong cái quá trình mà xử lý hồ sơ thì cũng có nhiều cái lỗi sai sót, cho nên là bị trả đi trả về ở trong cái quá trình xử lý hồ sơ dẫn đến bị chậm.
Ngoài ra, theo báo cáo của Ủy ban nhân dân các phường.
Có nhiều trường hợp phường đã xét đủ điều kiện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và nộp hồ sơ lên bộ phận một cửa của thành phố Đồng Hới, mặc dù quá hạn nhưng người dân vẫn chưa được cấp.
Do đó các đơn vị liên quan thành phố.
Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cần sớm giải quyết triệt để nhằm tạo thuận lợi cho người dân trong thời gian tới.